Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua, thông tin về vụ việc nhiều người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn tại quận Lê Chân nhận được thông báo đến.
Quà của một khách sạn 5 sao nổi tiếng tại Hải Phòng. Tuy nhiên, sau nhiều giờ chờ đợi xếp hàng, người dân chỉ nhận được một suất cơm hộp, khiến nhiều người bức xúc chán nản. Theo đó, ngày 14 tháng 5, Hội Chữ thập đỏ Hải Phòng gửi giấy mời tới 150 người dân trong diện hoàn cảnh khó khăn ở quận Lê Chân.
Đến nhận quà tặng do khách sạn Sheraton Hải Phòng tài trợ.
Theo lịch hẹn, đúng 16 h 15 phút ngày 20 tháng 5 năm 2024.
Chương trình trao phát quà tặng sẽ bắt đầu tại khối Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các đoàn thể quận Lê Trân, địa chỉ ở số 187 Tô Hiệu, quận Lê Trân.
Tuy nhiên, nhiều người dân đã có mặt từ rất sớm.
Một người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng cho biết.
Bà được địa phương thông báo chiều ngày 20 tháng 5 đến sảnh khối Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các đoàn thể quận Lê Trân, địa chỉ ở số 187 Tô Hiệu, quận Lê Trân.
Để nhận quà do khách sạn Sheraton Hải Phòng tài trợ thông qua Hội Chữ thập đỏ thành phố Hải Phòng.
Đến nơi bà thấy rất đông người, chủ yếu là người cao tuổi đang ngồi đợi sẵn.
Tuy nhiên sau đó mọi người phải đợi hơn 2 tiếng đồng hồ thì mới thấy người đến.
Đưa cho mỗi người một hộp cơm kèm một cốc canh rau đựng trong cốc nhựa.
Trong hộp cơm có hai quả trứng luộc, mấy miếng thịt kho và một ít rau sống làm dạng salad.
Mọi người được yêu cầu xếp hàng, ký nhận rồi mới được lấy cơm hộp.
Người dân này cho biết mọi người có mặt ở đó đều thuộc hộ khó khăn.
Nhưng việc phải đợi chờ mấy tiếng để nhận một hộp cơm ở tầm giữa buổi chiều như thế này thật không phù hợp.
Vì khi được thông báo là đến nhận quà của khách nổi tiếng trao tặng.
Chứ không phải đến để nhận một hộp cơm như thế này.
Trong danh sách nhận quà, nhiều người cao tuổi không tự đi xe được phải nhờ con cháu chở đi.
Có người đi xe ôm hai chiều hết gần trăm nghìn đồng để nhận hộp cơm thì đúng là không thỏa đáng.
Cũng có người phải nghỉ cả buổi bán hàng để đi nhận quà, chờ đợi.
Nên khi nhận hộp cơm, nhiều người tỏ ra chán nản.
Theo bà, có không ít người bức xúc không nhận hộp cơm do ban tổ chức trao.
Bà cho rằng giá như khách sạn làm từ thiện, trao cơm hộp cho những bệnh nhân ở bệnh viện.
Hoặc các khu vực có nhiều người lang thang khó khăn, nhỡ bữa vào tầm đúng bữa trưa.
Thì ý nghĩa hơn nhiều so với việc trao như thế này.
Liên quan đến vụ việc, đại diện Hội Chữ thập đỏ quận Lê Trân cho biết.
Đơn vị nhận được thông báo của Hội Chữ thập đỏ thành phố về việc khách sạn Sheraton Hải Phòng.
Sẽ trao quà cho 150 người.
Sau đó đơn vị đã gửi thông tin về các phường trong quận để chọn mỗi phường 7 người thuộc hộ khó khăn.
Cộng thêm một số đối tượng khác để đủ 150 người nhận quà.
Vị đại diện cho hay.
Thông thường hội sẽ là cầu nối để các đơn vị tổ chức cá nhân tặng quà cho các hộ khó khăn.
Thì thường xuất quà sẽ gồm túi quà kèm tiền.
Tuy nhiên, lần này đơn vị cũng bất ngờ khi thấy khách sạn Sheraton lại tặng cơm hộp.
Theo đại diện Hội Chữ thập đỏ quận Lê Trân, hội sẽ giữ nguyên danh sách 150 người này.
Để tặng quà vào các chương trình sau nhằm bù cho đợt nhận quà không được như ý lần này.
Cũng liên quan đến vụ việc, Phó Chủ tịch Hội Chữ thập đỏ thành phố Hải Phòng cho biết.
Đầu tháng 5, khách sạn Sheraton Hải Phòng có gửi thư đến Hội Chữ thập đỏ thành phố.
Với mong muốn thông qua hội để tổ chức buổi tặng quà từ thiện cho các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn.
Số lượng 150 suất.
Sau đó hội đã triển khai tổ chức tại quận Lê Trân.
Phó Chủ tịch hội cho biết thêm.
Đến khi bà có mặt tại địa điểm tặng quà.
Bà cũng bất ngờ khi khách sạn tổ chức trao cơm hộp cho người dân.
Nhiều người dân vui vẻ nhận cơm hộp, chỉ có số ít không nhận khoảng hơn 10 suất.
Theo vị lãnh đạo, hội thông báo ký gửi giấy mời lúc 16 h 15 mới bắt đầu.
Nhưng nhiều người đến đời từ rất sớm.
Hội cũng đã tổ chức họp và rút kinh nghiệm trong việc tiếp nhận thông tin.
Kết nối các đơn vị để tổ chức tặng quà, từ thiện cho các hộ khó khăn trên địa bàn thành phố.
Đây là sự cố không mong muốn.
Hội cho biết đơn vị sẽ rút kinh nghiệm trong các bộ phận chuyên môn.
Để lần sau sẽ trao đổi cụ thể, rõ ràng về nội dung quà tặng cũng như các chương trình từ thiện.
Thưa quý vị, những năm trở lại đây, việc phát cơm, suất ăn từ thiện đã không còn quá xa lạ.
Những hành động này thường được thực hiện ở các bệnh viện như là một nghĩa cử cao đẹp.
Nhằm san sẻ một phần khó khăn với những người bệnh có hoàn cảnh ngặt nghèo.
Tuy nhiên tại thành phố Hồ Chí Minh, không ít sự việc ngộ độc đáng tiếc đã xảy ra.
Thậm chí đã có trường hợp tử vong, hàng loạt người nhập viện.
Điều này đặt ra phương án quản lý thực phẩm từ thiện, hoạt động chế biến, bảo quản phải có quy định chặt chẽ.
Đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, tránh để những sự việc đáng tiếc xảy ra đối với sức khỏe con người.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh mỗi ngày, từ sáng sớm đã có rất đông người dân là thân nhân.
Bệnh nhân có mặt tại bếp yêu thương để nhận phần ăn sáng từ chi hội từ thiện.
Những món ăn nóng hổi thơm phức được nhanh chóng mang về cho người bệnh.
Bếp có đầy đủ khay, muỗng, đũa, chỗ ngồi sạch sẽ nên nhiều thân nhân tranh thủ ăn luôn khi còn nóng.
Theo nhóm trưởng của một tri hội ở bếp yêu thương cho biết, thực phẩm ở đây đều là món chay.
Vì vậy, khâu lựa chọn thực phẩm, chuẩn bị sẽ được thực hiện từ tối hôm trước rồi bảo quản lạnh.
Đến sáng sớm ngày hôm sau tiếp tục được rửa lại với nước muối rồi chế biến.
Người này chia sẻ, nhóm từ thiện nấu xong là đem đi ngay, khi vào tới đây là còn nóng hổi.
Vừa kho đậu hũ vừa làm bún. Món này chỉ ăn buổi sáng, không để tới buổi trưa.
Vì nấu từ 4 giờ sáng để tới trưa sẽ bị hư, vừa tới là ở đây cho vô luôn, nửa tiếng là phát xong hết.
Theo trưởng phòng công tác xã hội, Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Có 4 tri hội từ thiện cung cấp suất ăn miễn phí cho thân nhân, chia làm 5 khung giờ trong ngày.
Mỗi ngày bếp cung cấp khoảng 4.500 suất ăn. Bếp quy định không sử dụng hộp nhựa, hộp xốp dùng một lần.
Các thân nhân mang hộp nhựa dùng nhiều lần để giúp giảm sự lên men, hạn chế thức ăn bị đổ mồ hôi dẫn đến hư hỏng.
Đặc biệt bếp yêu thương trang bị một tủ lạnh to, mỗi tri hội lưu mẫu thức ăn ở ngăn riêng.
Trưởng phòng công tác xã hội chia sẻ.
Những tri hội khi vào bếp yêu thương là phải lấy mẫu cũ bỏ đi, lấy hộp mới để lưu mẫu mới.
Rồi mọi người mới bắt đầu rửa mặt, rửa tay, mang tạp dề, khẩu trang, đội nón rồi phát suất ăn.
Nếu xảy ra trường hợp đau bụng do ngộ độc thức ăn.
Thì bệnh viện có thể lấy mẫu đã lưu để kiểm tra có phải do thức ăn của mình hay không.
Còn tại Bệnh viện Nhi Đồng 1, hiện có 3 đơn vị phát suất ăn miễn phí với khoảng gần 1.200 phần ăn một ngày.
Không chỉ lo thức ăn ngon, dễ tiêu hóa cho các bé mà còn phải bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo Phó trưởng phòng công tác xã hội của Bệnh viện Nhi Đồng 1 cho biết.
Những bệnh nhân điều trị tại đây đều là trẻ bị bệnh nặng, ốm yếu.
Do đó các đơn vị này đều phải ký hợp đồng có giấy an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thủ tục giấy tờ xuất trình đầy đủ mới được cung cấp thực phẩm cho trẻ.
Mẫu thức ăn cũng được lưu tại khoa dinh dưỡng.
Ông cho hay bệnh viện đã từ chối nhiều nhà hảo tâm, nhóm từ thiện.
Khi họ không có các giấy tờ liên quan đến an toàn vệ sinh thực phẩm.
Qua đó, phòng công tác xã hội cũng giải thích tư vấn cho nhiều người.
Đổi sang hình thức hỗ trợ sản phẩm đóng gói như sữa, bánh.
Thành viên của một nhóm phát cơm từ thiện ngụ tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Nhóm của chị đã phát cơm từ thiện gần 10 năm qua.
Sản phẩm từ thiện đều được lựa chọn từ siêu thị.
Có nguồn gốc xuất xứ, tự tổ chức nấu vào các ngày rằm.
Cuối tháng, mùng 1. Trước đây, phần lớn nhóm hoạt động chủ yếu.
Trong bệnh viện Ung bướu cơ sở 2.
Tuy nhiên, tháng 5 vừa qua, trên địa bàn thành phố Thủ Đức xảy ra.
Vài trường hợp ngộ độc do bánh mì chả bán dạo.
Bệnh viện đã đặt ra những yêu cầu khắt khe hơn.
Yêu cầu cả giấy an toàn vệ sinh thực phẩm.
Do không cung cấp được nên nhóm chỉ phát ở bên ngoài khuôn viên bệnh viện.
Theo chị, mặc dù mong muốn được tự làm, tự tay trao cho thân nhân.
Bệnh nhân, nhưng quy định khó khăn nên nhóm không thể đáp ứng được.
Do đó, nhóm mong muốn có phương án hỗ trợ để lan tỏa được nhiều hơn tấm lòng thiện nguyện.
Người này chia sẻ, khó khăn là nhóm không có giấy an toàn vệ sinh thực phẩm.
Làm từ một nhóm, không ai có kinh nghiệm và cũng không có người trong ngành y tế.
Làm sao để tiếp cận phát cơm cho bệnh nhân vẫn chứng minh được hàng hóa từ siêu thị.
Chọn ở những nơi an toàn.
Nhưng chúng tôi vẫn không có cách nào để nhóm nhỏ như mình làm được giấy chứng nhận an toàn đó.
Trong khuôn viên bệnh viện, hoạt động từ thiện lớn có tổ chức.
Được bệnh viện quản lý một cách khoa học, chặt chẽ.
Tuy nhiên, các suất ăn từ thiện bên ngoài khuôn viên bệnh viện.
Và cả ở địa bàn dân cư vẫn đang là mảng trống.
Bà Phạm Khánh Phong Lan, trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm thừa nhận.
Chưa có cách quản lý hiệu quả thực phẩm từ thiện.
Chủ yếu các cơ quan chức năng trông cậy vào hành động, tấm lòng thiện nguyện.
Nhà hảo tâm sẽ được lựa chọn cẩn thận các sản phẩm trao tặng.
Tuy nhiên, về mặt pháp luật, loại hình này có nhiều điểm tương tự với thực phẩm đường phố.
Không đăng ký kinh doanh, không cần giấy chứng nhận an toàn vệ sinh thực phẩm.
Do đó, ban sẽ phối hợp tăng cường tuyên truyền, cập nhật kiến thức về an toàn thực phẩm.
Cho các nhóm đối tượng chế biến, kinh doanh, tiêu dùng.
Về trách nhiệm pháp lý khi vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Đồng thời tăng cường giám sát các bếp ăn tập thể trên địa bàn.
Bà Lan cho biết, đơn vị đã có kế hoạch thống kê tất cả các cơ sở từ thiện ở các quận huyện.
Trước mắt đơn vị cũng sẽ tập huấn, tuyên truyền, nâng cao kiến thức cho người làm từ thiện.
Để chuẩn bị những bữa ăn đảm bảo an toàn thực phẩm cho người dân.
Thưa quý vị, chương trình của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.